Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án gây rối trật tự công cộng do bị cáo Trần Thị Ngọc Trinh, nghề nghiệp người mẫu, sinh năm 1989 thực hiện.
Cùng hầu tòa còn có các bị cáo là Trần Xuân Đông, sinh năm 1987, trú tại quận 7, bị truy tố về tội gây rối trật tự công cộng và tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, bị cáo Ngọc Trinh mặc dù không có giấy phép lái xe phân khối trên 150 bằng A2, nhưng trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2023 cho đến tháng 10 năm 2023.
Ngọc Trinh đã rủ Trần Xuân Đông đến các tuyến đường giao thông công cộng trên địa bàn thành phố Thủ Đức để cùng thực hiện các động tác như thả hai tay, nằm trên yên xe, quỳ gối trên yên xe ô tô phân khối lớn.
Đồng thời Ngọc Trinh chỉ đạo phân công trợ lý và lái xe của mình.
Chuẩn bị điện thoại, flycam để quay lại quá trình Ngọc Trinh và Đông thực hiện các động tác lái xe nguy hiểm, sau đó biên tập và đăng tải trên mạng xã hội, thu hút hàng nghìn lượt tương tác.
Cáo trạng xác định hành vi của Ngọc Trinh và Đông đã xâm phạm đến trật tự công cộng, đe dọa tới tính mạng và sức khỏe của người khác, gây.